Tại trạm dừng nghỉ Tam Kỳ, km 67 + 100, đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi, thuộc thôn Đông Hành, xã Tam Ngọc, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với các địa phương liên quan đã tổ chức lễ thông xe dự án xây dựng đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng phát biểu chỉ đạo và phát lệnh thông xe, chính thức đưa toàn tuyến cao tốc này vào khai thác.
Tham dự buổi lễ còn có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành, các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và thành phố Đà Nẵng cùng đông đảo người dân địa phương.
Dự án xây dựng đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi do Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam làm chủ đầu tư, quản lý khai thác, được khởi công xây dựng ngày 19 tháng 5 năm hai nghìn.
Tuyến cao tốc này dài gần 140 km, đi qua địa phận thành phố Đà Nẵng, tỉnh Quảng Nam và tỉnh Quảng Ngãi, được thiết kế theo tiêu chuẩn kỹ thuật đường cao tốc loại A, quy mô giai đoạn 1 là 4 làn xe, tốc độ thiết kế 120 km một giờ, bề rộng nền đường 24,25 m, với tổng mức đầu tư hơn 34.500 tỷ đồng, tương đương hơn 1,64 tỷ đô la Mỹ.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ghi nhận và đánh giá cao sự nỗ lực của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Xây dựng và các bộ ngành liên quan đã xây dựng.
Và đưa tuyến đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi vào khai thác đúng dịp kỷ niệm 73 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cho rằng việc thông xe tuyến đường cao tốc này có ý nghĩa hết sức quan trọng đối với sự phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh của khu vực miền Trung.
Dự án tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi khẳng định quyết tâm của Chính phủ, của Thủ tướng Chính phủ trong việc đẩy mạnh cái lộ trình để nối thông cái tuyến cao tốc Bắc Nam.
Đây là một cái tuyến đường huyết mạch chiến lược, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia và góp phần thúc đẩy cái phát triển kinh tế xã hội của đất nước chúng ta trong thời kỳ đẩy mạnh sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo chủ đầu tư khẩn trương hoàn thành các công trình phụ trợ, thường xuyên bảo trì để khai thác có hiệu quả và bảo đảm an toàn giao thông trên toàn tuyến.